Thưa quý vị, tiến hành kiểm tra một căn nhà trên địa bàn phường 16 quận Gò Vấp.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện một lượng lớn các nguyên vật liệu để sản xuất pháo nổ.
Số hàng hóa này là của hai thanh niên cùng chú tại tỉnh Tiền Giang.
Các đối tượng khai nhận nắm bắt được nhu cầu sử dụng pháo của người dân.
Hai đối tượng này đã tìm mua các nguyên liệu trên mạng và giao bán lại cho khách để hưởng chênh lệch.
Cơ quan công an đã phát hiện tổng cộng gần 500 kg hóa chất thuộc danh mục tiền chất thuốc nổ.
Dây cháy chậm, gần 900 kg vỏ nhựa và gần 1 tấn ống giấy hình trụ bằng bìa các tông các loại.